Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Sau cuộc không kích bằng hàng trăm UAV và tên lửa vào tối 13 tháng 4 của Iran.
Nhằm đáp trả vụ tấn công tòa lãnh sự quán ở Syria đầu tháng này.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Trong cuộc gọi, Tổng thống Biden có động thái kiềm chế Israel.
Khi tuyên bố không ủng hộ việc nước này đáp trả Iran.
Axios dẫn lời quan chức cấp cao Nhà Trắng cho biết.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã nói với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Rằng Washington sẽ không ủng hộ các cuộc tấn công của Israel nhằm trả đũa Iran.
Sau khi Tehran phóng hàng loạt tên lửa và máy bay không người lái vào Israel.
Ông Biden đã đưa ra cảnh báo trong cuộc điện đàm giữa hai nhà lãnh đạo vào hôm 13 tháng 4.
Các quan chức Mỹ khác cũng cho biết Tổng thống Biden và chính quyền của ông rất lo ngại rằng.
Bất kỳ hành động ăn miếng trả miếng nào cũng có thể gây ra một cuộc chiến tranh khu vực.
Với những hậu quả thảm khốc.
Trước những lo ngại đó, ông Biden được cho là đã nói với ông Netanyahu.
Rằng Israel về cơ bản đã chiếm ưu thế trong cuộc đối đầu này với Iran và đã giành chiến thắng.
Trong khi đó, Axios cho biết Thủ tướng Israel thừa nhận ông hiểu rằng.
Bất kỳ hành động trả đũa nào cũng sẽ không được Mỹ ủng hộ.
CNN dẫn một nguồn tin là quan chức cấp cao của chính quyền Mỹ cho biết.
Tổng thống Biden đã nói rõ với Thủ tướng Netanyahu rằng Mỹ.
Sẽ không tham gia vào bất kỳ hoạt động tấn công nào chống lại Iran.
Tuy vậy, ông Biden tái khẳng định cam kết sắt đá của Mỹ đối với an ninh của Israel.
Theo một tuyên bố do Nhà Trắng đưa ra, ông Biden đã gặp các nhà lãnh đạo G7 vào ngày 14 tháng 4.
Để phối hợp phản ứng ngoại giao thống nhất trước cuộc tấn công của Iran.
Còn New York Times dẫn lời các quan chức Israel giấu tên cho biết.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã hủy kế hoạch tấn công trả đũa ngay lập tức nhằm vào Iran.
Sau khi có cuộc điện đàm với Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm 14 tháng 4.
Các nguồn tin cho biết, trong khi một số thành viên nội các ủng hộ các phản ứng quân sự ngay lập tức.
Thì ông Netanyahu lại chọn không tiến hành tấn công trả đũa theo đề nghị của Tổng thống Mỹ Biden.
Trong ngắn hạn, Washington có thể thấy an tâm khi có một số dấu hiệu cho thấy.
Israel ít nhất sẽ không hành động ngay lập tức để đáp trả Iran.
Israel đã kêu gọi triệu tập một phiên họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
về vụ tấn công của Iran trong ngày 14 tháng 4.
Một tín hiệu khác cho thấy phản ứng của Israel có thể sẽ hạ nhiệt là cuộc trò chuyện.
Của Bộ trưởng Quốc phòng.
Israel Yoav Gallant với người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin.
Do các cuộc tấn công của Iran.
Theo Bộ Quốc phòng Israel, ông Gallant nhấn mạnh rằng cơ quan quốc phòng đã chuẩn bị.
Cho bất kỳ nỗ lực tiếp theo nào nhằm tấn công nhà nước Israel.
Những bình luận của ông không đề cập đến việc Israel tấn công đáp trả Iran.
Dấu hiệu tích cực thứ ba vào rạng sáng ngày 15 tháng 4 là sự trấn an.
Từ một quan chức Israel được New York Times dẫn lời.
Nói rằng phản ứng của Israel sẽ được phối hợp với các đồng minh của họ.
Trước đó, Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian.
Ngày 14 tháng 4 cho biết Iran đã thông báo với Mỹ và các nước láng giềng.
Trước khoảng 72 giờ rằng các cuộc tấn công nhằm vào Israel sẽ có giới hạn.
Và nhằm mục đích tự vệ, nhưng phía Mỹ đã bác bỏ điều này.
Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ cho biết họ đã liên hệ với cả Washington và Tehran.
Trước vụ tấn công và truyền tải thông điệp với vai trò là một trung gian.
Nhằm tránh tình hình leo thang nguy hiểm.
Một nguồn tin ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ cho hay, Iran cho biết kế hoạch của họ.
Sẽ là phản ứng trước cuộc tấn công của Israel vào lãnh sự quán của họ ở Damas.
Và nó sẽ không đi xa hơn điều này.
Chúng tôi đã nhận thức được các khả năng có thể xảy ra.
Tuy nhiên, một quan chức cấp cao của Mỹ bác bỏ thông tin của phía Iran.
Theo đó, Washington có liên hệ với Iran thông qua các kênh trung gian ở Thụy Sĩ.
Nhưng không nhận được thông báo trước 72 giờ.
Điều đó không đúng, họ không đưa ra thông báo, cũng không đưa ra bất kỳ tín hiệu nào.
Rằng đây là mục tiêu chúng tôi sẽ nhắm tới, vì vậy hãy sơ tán.
Quan chức này cho biết Tehran chỉ gửi cho Mỹ một thông điệp sau khi cuộc tấn công bắt đầu.
Và mục đích là gây thiệt hại lớn.
Theo quan chức Mỹ, việc Tehran khẳng định thông báo trước chỉ nhằm tránh mất mặt.
Sau vụ tấn công thất bại.
Iran đã phát động một cuộc tấn công chưa từng có vào Israel.
Với hơn 300 tên lửa và máy bay không người lái tự sát.
Động thái này nhằm trả đũa cuộc tấn công mà Iran cáo buộc do Israel tiến hành.
Nhằm vào lãnh sự quán Iran ở Damas, Syri hồi đầu tháng.
Khiến một số sĩ quan quân đội cấp cao của Iran thiệt mạng.
Lực lượng phòng vệ Israel tuyên bố đã bắn hạ 99% máy bay không người lái.
và tên lửa của Iran với sự hỗ trợ của Mỹ và các đồng minh.
Giới chức Israel cho rằng đây là thành công lớn.
Trong khi đó, Iran nhấn mạnh cuộc tấn công đã thành công hơn mong đợi.
Và tuyên bố hai căn cứ của Israel đã bị phá hủy.
Israel chỉ thừa nhận thiệt hại nhỏ đối với một cơ sở quân sự.
Trong diễn biến liên quan, Nga và Trung Quốc ngay sau cuộc tấn công của Iran vào Israel.
Cũng đã lập tức lên tiếng kêu gọi kiềm chế, đồng thời lưu ý trong cuộc họp.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc rằng Tehran đã tuyên bố ý định.
Tránh leo thang thêm và họ coi vấn đề này đã được giải quyết.
Chiều ngày 14 tháng 4, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tổ chức phiên họp khẩn.
Về tình hình Trung Đông, trọng tâm là vụ Iran tấn công trả đũa Israel vào tối ngày 13 tháng 4.
Phiên họp khẩn được thực hiện theo thư yêu cầu Israel gửi tới Chủ tịch Hội đồng Bảo an.
Và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ngày 13 tháng 4.
Trong thư, Israel mô tả cuộc tấn công của Iran vi phạm hiến chương Liên Hợp Quốc.
Và luật pháp quốc tế.
Cùng ngày, phái đoàn thường trực Iran tại Liên Hợp Quốc cũng gửi thư tới Chủ tịch Hội đồng Bảo an.
Nêu rõ vụ tấn công Israel là cách Iran thực thi quyền tự vệ chính đáng.
Viện dẫn điều 51 Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Phát biểu tại phiên họp khẩn về tình hình Trung Đông của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đại diện của Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia cho biết.
Moscow ghi nhận các tín hiệu do Tehran đưa ra rằng họ không tìm cách leo thang quân sự hơn nữa.
Chống lại Israel.
Ông Nebenzia kêu gọi phương Tây và Israel từ bỏ hành vi sử dụng vũ lực mang tính khiêu khích.
Ở Trung Đông vì chúng chứa đầy những rủi ro và hậu quả cực kỳ nguy hiểm.
Đối với toàn khu vực vốn đã mất ổn định do cuộc đối đầu giữa Israel và Palestine ngày càng tăng.
Về phần mình, Phó Đại sứ Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc Đại Bình lưu ý rằng.
Theo Iran, hành động quân sự của họ là để đáp trả hành động gây hấn của Israel.
Nhằm vào các cơ sở ngoại giao của nước này ở Syri và vấn đề có thể được coi là đã kết thúc.
Ông Đại Bình cho biết Trung Quốc kêu gọi các bên liên quan thể hiện sự bình tĩnh và kiềm chế tối đa.
Đồng thời giải quyết những khác biệt và tranh chấp phù hợp với mục đích của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Cũng như luật pháp quốc tế để ngăn chặn bất kỳ sự leo thang nào nữa.
Cũng trong ngày 14 tháng 4, Tổng thống Iraq Abdel Latif Rashid đã kêu gọi giảm căng thẳng ở Trung Đông.
Sau cuộc tấn công chưa từng có của Iran vào Israel, đồng thời nhấn mạnh sự cần thiết phải ngăn chặn xung đột lan rộng.
Theo phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại Trung Đông, trong tuyên bố, ông Rashid cho rằng.
Cần phải giải quyết cuộc xung đột ở dải Gaza và tìm giải pháp cho vấn đề Palestine.
Vì đây là yếu tố cơ bản cho sự ổn định của khu vực.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Hakan Fidan đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Iran Hossein Amir Abdollahian.
Trong đó, ông Fidan nhấn mạnh Ankara không muốn căng thẳng leo thang hơn nữa trong khu vực.
Về phần mình, Ngoại trưởng Iran cho hay chiến dịch tấn công đáp trả của nước này nhằm vào Israel đã kết thúc.
Đồng thời khẳng định.
Tehran sẽ không phát động chiến dịch mới trừ phi bị tấn công.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Nhật Bản vào tối ngày 14 tháng 4 đã phát đi thông báo.
Khuyến cáo công dân nước này không nên đến Iran.
Theo phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại Tokyo, Bộ Ngoại giao Nhật Bản cũng đã kêu gọi công dân nước này đang ở Iran.
Cân nhắc rời đi khi các chuyến bay thương mại vẫn còn hoạt động.
Công dân Nhật Bản ở Iran cũng được khuyến nghị cập nhật thông tin từ nhiều nguồn khác nhau.
Và chú ý đảm bảo an toàn cho bản thân.
Theo hãng tin Kyodo, tính đến cuối ngày 14 tháng 4,
Vẫn chưa ghi nhận có thông tin nào về việc có công dân Nhật Bản bị thương vong trong vụ tấn công của Iran vào Israel đêm 13 tháng 4.
Cũng trong ngày 14 tháng 4, Đại sứ quán Pháp tại Tehran khuyến cáo công dân nước này nên tạm thời rời khỏi Iran do căng thẳng trong khu vực tăng cao.
Tuyên bố của Đại sứ quán Pháp tại Tehran nêu rõ, công dân Pháp ở Iran hãy tạm thời rời khỏi đất nước này.
Trong khi đó, chính phủ Hà Lan khuyến cáo công dân không đến Israel do tình hình an ninh bất ổn sau vụ tấn công của Iran.
thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại